Tiếp tục thông tin về vụ trẻ em bị ngộ độc do ăn vải tại huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Chiều ngày 13 tháng 6, hai cháu bé là Lý Thị Mái 9 tuổi và Lý Thị Hoa 10 tuổi.
Trú tại xã Đa Thông đã tử vong trên đường chuyển từ bệnh viện tỉnh Cao Bằng về địa phương.
Như thông tin trước đây chúng tôi đã đưa, hai cháu được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Trong tình trạng hôn mê sâu và có nhiều dấu hiệu bị ngộ độc.
Sau gần 5 ngày điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Mặc dù ngành y tế tỉnh đã dùng hết các biện pháp nghiệp vụ có thể để cứu chữa.
Nhưng sức khỏe của các cháu vẫn không được cải thiện. Phải nói là tình trạng là rất nặng, mặc dù đã được các thầy thuốc, đặc biệt là khoa hồi sức cấp cứu đã quan tâm đặc biệt, dùng những cái phương tiện như là máy thở rồi là thuốc men, hỗ trợ tim rồi truyền dịch vân vân.
Tuy nhiên là tình trạng các cháu cũng không biến chuyển nhiều và đến ngày hôm nay thì do cái tình trạng quá nặng và thì gia đình của các cháu đã chủ động xin về để lo cho các cháu. Trước đó, theo thông tin từ gia đình các cháu, khi bố mẹ đi làm nương.
Các cháu ở nhà đã cùng ăn vải trong tình trạng bụng đói.
Cây vải này là loại vải địa phương, thân cây rất cao lớn, ăn rất chua.
Sau khi ăn, các cháu có biểu hiện bất thường và được đưa đến bệnh viện.
Sau đó, cháu Lý Văn Vừ đã tử vong.
Hiện tại, cháu Lý Văn Trường, em trai cháu Mái và Hoa vẫn đang tiếp.

Về nguyên nhân gây nên vụ việc, chưa thể kết luận được là do ăn quả vải.
Hiện Sở Y tế tỉnh Cao Bằng đã chỉ đạo lấy mẫu bệnh phẩm đưa đi xét nghiệm tìm nguyên nhân.
Sau khi được thông tin về vụ việc, nhiều cơ quan đoàn thể, cá nhân đã đến chia buồn và quyên góp, chia sẻ khó khăn cùng gia đình các cháu.